Vươn lên trong cuộc sống và làm chủ số phận cuộc đời mình. Một buổi sáng tháng 8, chúng tôi đến gia đình anh Chu Đình Kế ở thôn Trung, xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Một ngôi nhà khang trang thanh bình được tô điểm bởi những cây xanh, cây si xanh mướt.
Đón chúng tôi là ông Chu Đình Thái, cha của anh Kế, một người lính đã anh dũng chiến đấu trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ hào hùng của dân tộc.
Và chiến tranh đã để lại những hệ lụy đau buồn lên cơ thể của anh Chu Đình.
Đó là chất độc da cam.
Anh bị liệt gần như cả tứ chi, chân tay co quắp.
Tuy cơ thể yếu ớt là vậy, nhưng trên khuôn mặt anh luôn nở nụ cười.
Đôi bàn tay tật nguyền ấy thoăn thoắt rót nước, pha trà.
Anh kể cho chúng tôi nghe về cuộc đời, về công việc và những gì anh đã vượt qua trong những năm qua.
Cháu Kế là sinh ra bẩm sinh.
Đã bị tức là tứ chi.
Tức là bị ảnh hưởng.
Không thể tức là hoạt động được.
Nó tự độc lập nó.
Khi ngã nó tự nó phải tức là dậy.
Đứng dậy để nó vươn lên nó làm.
Đi học thì anh em bạn thì cứ cõng hàng ngày đi.
Ngày xưa làm gì có xe lăn, làm gì có xe đạp mấy đâu.
Thế nào anh em nó cứ cõng đi.
Đi học thì học hết lớp 2 thôi.
Nợ giờ thế chứ em không được đi học, ăn học được đến cấp 3.
Thế rồi dần dần rồi em nó.
Cũng cứ làm lên rồi đến đâu nó học đến đấy.
Thực tế là nạn nhân chất độc da cam của bố để lại.
Xong đã xác định cho mình là quyết tâm vượt lên chính mình, tàn nhưng không phế.
Bản chất của anh Chu Đình Kế này thì nói chung là bản chất con người là thật thà.
Gia đình coi là sống trong cái được bố và mẹ phát huy cái truyền thống cách mạng của gia đình.
Vượt lên nỗi đau cả về thể xác và tinh thần ấy.
Anh Kế giờ đây đã là cha của ba đứa con.
Là trụ cột của một gia đình.
Và để đảm nhiệm vai trò ấy, anh đã không ngừng nỗ lực từng ngày.
Học hỏi anh em bạn bè để tìm ra hướng đi bền vững trong cuộc sống.
Mình thì sinh ra thì bẩm sinh từ nhỏ.
Nên là lúc lớn thì mình cũng không được đi học mấy.
Cho nên là cái thời gian đấy thì nói chung là cũng chưa có ý tưởng, lớn lên thì học hỏi.

Nhà thì chăn nuôi thì coi các cháu là nó cũng tự nó vận động.
Rồi là nó tham gia công việc các thứ đối với gia đình.
Thế thì cũng đỡ được phần nào cho ông bà.
Nhưng con đường nào mà không có chông gai thử thách.
Với một người bình thường, chăn nuôi đã khó.
Với anh là cả một thử thách vô cùng lớn.
Để được gắn bó với nghề nuôi gà.
Bao nhiêu năm nay, anh phải trải qua, tôi luyện và vấp ngã trước rất nhiều nghề trước đó.
Cũng có lúc anh đã suy nghĩ về số phận kém may mắn của mình.
Và muốn bỏ cuộc.
Nhưng nghĩ về gia đình, anh lại tiếp tục chiến đấu với bệnh tật.
Với những nghiệt ngã trên con đường chăn nuôi mà anh ấp ủ bấy lâu.
Lúc bấy giờ thì chưa có cái trang trại gà này.
Thế nhưng mà em nó lại thấy người ta làm mã.
Nó đan ngựa rồi nó cũng bán.
Nó đan, nó tỉa nan, nó đan ngựa thì.
Mỗi con ngựa được có 800 thì một năm rồi nó mới bảo là.
Bây giờ mà cứ làm thế này thì đời sống kinh tế không lên được.
Thế là em nó đi học, anh học em nó là nó mở trang trại gà rồi anh em người ta giúp đỡ.
Năm 2003 là có dịch cho nên là cũng hơi loay hoay và bán cũng khó khăn nhất.
Là cái năm đấy, rồi là bán không nổi.
Nói chung là năm ấy thì thực ra là giá nó rẻ.
Năm đấy là khó khăn nhất.
Từ đó thì bắt đầu mình lại khôi phục lại.
Sau nhiều lần thất bại, giờ đây anh xây dựng mô hình nuôi gà vừa và nhỏ, phù hợp với sức lực và khả năng của mình.
Nhìn những đàn gà chân to, gà lai đông cảo lông bóng mượt, khỏe mạnh, chạy nhảy trong chuồng.
Cũng đủ biết anh đã dồn bao tâm huyết vào công việc này.
Nói chung là chăn nuôi thì mỗi lần thì xuất được đàn gà thì nó cũng nhẹ hẳn đi.
Nói chung là cái công việc thì nó quen.
Mới đầu thì ai cũng cảm giác nó thế thôi, nhưng mà thực tế thì nó quen hết.
Những ngày nào cũng chỉ có những công việc là mình quán xuyến.
Còn nếu mà ngơ đi thì nó cũng thực tế là con gà nó cũng dịch bệnh nó nhanh.
Thực sự là đến giờ này nó quen.
Các cái thuốc men, nói chung là về bệnh tật là mình quan sát kỹ hơn và phát hiện nó kịp thời hơn là anh em khác.
Vì là có cái dịch gì đấy là một cái bệnh gì đó thì mình cũng là đều coi như là phải thử.
Kiểm nghiệm trước cái thuốc đó.
Khi khỏi cái thì bắt đầu lại anh em hỗ trợ.
Cái này khỏi thì là anh lấy cái thuốc đó anh điều trị.
Anh em thì rất là tin tưởng.
Biết làm ăn, nó biết tính toán thì là tôi cũng mừng.
Thế thì bảo là cháu nó làm lên thì một ngày một lên thì tôi cũng phấn khởi.
Thế bây giờ nuôi ba đứa con nó nhớn bằng tầng ấy rồi.
Cho ăn học các cháu rồi chúng tôi cũng mừng.
Ngày nắng cũng như ngày mưa, anh không quản vất vả chăm sóc cho đàn gà.
Cho gà ăn, gà uống nước, rồi tiêm phòng bệnh cho gà.
Dù không thể đi lại, vận động như những người bình thường khác.
Nhưng có hề gì, anh vẫn lết trên sàn gạch ấy, lết trong chuồng gà và dùng đôi bàn tay tật nguyền, yếu ớt ấy xúc thức ăn cho gà.
Nhìn những động tác thành thục mà người khuyết tật ấy đang làm và cả những giọt mồ hôi lấm tấm trên khuôn mặt ấy.
Chúng tôi thấy khâm phục nghị lực vượt qua số phận của anh Kế biết nhường nào.
Được biết đến như một triệu phú trong chăn nuôi gà, anh Kế luôn sẵn lòng chia sẻ kinh nghiệm nuôi gà của mình cho anh em, bạn bè gần xa.
Không những thế, anh còn thường xuyên cùng bạn bè trong thôn đi.
Đến những vùng nổi tiếng về mô hình nuôi gà để học hỏi và mở mang kiến thức.
Anh Chu Đình Kế sống rất là hòa đồng với cả mọi người hàng xóm.
Và trong công việc, ví dụ như anh giúp đỡ anh em bà con chăn nuôi, thuốc thang chỉ báo anh em.
Gia đình chú thì là cũng nhờ vào cái sự nỗ lực vươn lên của chú là kinh tế của gia đình bây giờ đã khác hẳn.
Nhà cũng được xây 2 tầng.

Trước thì là chỉ có nhà cấp 4 thôi, nhưng mà bây giờ thì về cơ sở vật chất là có rất nhiều thay đổi.
Đấy, vượt rất là khá.
Chú nuôi gà như thế này không những là phát triển kinh tế gia đình mà lại còn giúp các hộ trong xóm, trong thôn này.
Bàn tay ta làm nên tất cả, có sức người sỏi đá cũng thành cơm.
Dù là đôi bàn tay tật nguyền.
Với sức lực của một người tật nguyền mang di chứng khủng khiếp của chất độc da cam.
Nhưng anh Kế không cho đó là thiệt thòi mà vẫn tận dụng đôi bàn tay ấy, sức lực ấy để làm việc.
Và thành quả, niềm vui, hạnh phúc đã đến với anh.
Những mẻ trứng mới, hàng nghìn quả trứng ấp ra những chú gà con xinh xinh được bán ra mỗi đợt giúp anh thu lãi hàng triệu đồng.
Nhận thấy bà con ở quê chưa có nguồn mua trứng ấp, anh đã mạnh dạn vay vốn, xây dựng một lò ấp trứng để cung ứng cho bà con địa phương và những người nuôi ở xa đến mua.
Chị Xuân là khách hàng quen thuộc của trại gà gia đình anh Kế.
Hầu như ngày nào chị cũng đến nhà anh mua gà, ít nhất cũng một đến hai ổ để đem giao cho khách.
Tôi thấy là anh ấy là một người tàn tật nhưng mà về cái phát triển kinh tế của anh ấy.
Rất là nỗ lực mà rất là vươn cao tiến tới.
Cũng nói ra thì cũng không kém gì những người mà bình thường. Thậm chí có người bình thường mà làm ăn kinh tế có khi lại không bằng anh đấy.
Nhưng mà anh là người tàn tật, tôi thấy anh ấy là làm ăn là nhất là phát triển mà chúng tôi là khách hàng tôi nhất là tự tin.
Anh là con người sống nhất là thật mà bản chất của anh ấy tốt. Đấy, đâm ra tôi thích đặt gà của anh ấy.
Với những thành quả từ việc nuôi gà, anh Kế và gia đình đã xây dựng lên cơ ngơi.
Với một ngôi nhà hai tầng khang trang.
Sạch đẹp, chuồng trại vườn tược khuôn khổ, ba đứa con, một đứa vừa đỗ đại học.
Hai đứa vẫn còn đang theo học phổ thông trung học, đều rất ngoan ngoãn, thương yêu bố mẹ, chăm chỉ và giỏi giang.
Với anh, các con chính là nguồn động lực tinh thần to lớn, cổ vũ anh phải phấn đấu từng ngày.
Trước mắt là bây giờ mình cũng vất vả thêm một chút là các cháu lớn nó học đại học.
Hai đứa nó gần nhau là mỗi đứa năm một lớp.
Cũng phải phấn đấu rồi, cái này là hơi vất vả.
Em thấy bố như thế, không được lành lặn như những người khác.
Nên em phải cố gắng học tập và hàng ngày em sẽ phụ giúp bố cho gà uống nước, nhặt rau.
Từ bé em thấy bố rất là vất vả trong các hoạt động cũng như là công việc ở nhà nuôi gà.
Cho nên là em rất là ngưỡng mộ bố, đặc biệt là đức tính kiên trì và nghị lực của bố.
Lên em sẽ cố gắng học tập để có thể giúp được bố nhiều hơn.
Thấu hiểu được hoàn cảnh của anh, những năm qua, các cơ quan ban ngành cũng đã giúp đỡ, hỗ trợ anh về vật chất và cả về tinh thần.
Để xoa dịu đi nỗi đau da cam cũng như giúp anh vơi đi phần nào gánh nặng.
Nhưng vẫn còn đó thật nhiều những khó khăn trước mắt, những băn khoăn trăn trở và lo toan cuộc sống.
Chúng tôi cũng đã tạo điều kiện để cho gia đình anh là vay vốn của ngân hàng chính sách để phát triển trong vấn đề chăn nuôi.
Và hai nữa cũng như là những cái ngày mà tham gia cái ủng hộ những cái ngày da cam vì nạn nhân chất độc da cam.
Chúng tôi cũng có nhiều cái tham gia tích cực để hưởng ứng, giúp đỡ gia đình không những tinh thần mà cũng vật chất.
Tuy rằng anh Kế là một người nạn nhân thứ hai, nhưng anh Kế rất nỗ lực và cố gắng phấn đấu để vươn lên.
Để lấy cái kinh tế trong gia đình và để cho các cháu đi ăn học.
Chúng tôi là trong chi hội cựu chiến binh và tất cả hội viên trong cơ sở.
Như là hội viên trong cơ sở.
Đã có như là cái hỗ trợ từng bước cho đối với như là bố của anh Kế và bản thân anh Kế.
Nhưng mà cái điều kiện kinh tế của chi hội nó chỉ có mức độ và giới hạn.
Thế còn mong tất cả các cấp các ngành từ địa phương đến trung ương.
Làm sao nhìn nhận và nhìn thấu hiểu những người có công với cách mạng.
Khép lại quá khứ, hướng tới tương lai là tâm nguyện của dân tộc Việt Nam.
Sau chiến tranh.
Tuy nhiên, 56 năm trôi qua, nỗi đau da cam của người Việt Nam vẫn còn đó.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã làm hết sức mình để khắc phục hậu quả của chiến tranh.
Xoa dịu được phần nào nỗi đau cho những nạn nhân chất độc da cam.
Đem lại cho họ niềm tin lớn hơn vào cuộc sống.
Câu chuyện về nghị lực và ý chí phi thường của anh Chu Đình Kế.
Có lẽ sẽ còn được nhắc mãi như một tấm gương sáng để mọi người noi theo.
Với anh, mất ý chí là mất tất cả.
Anh đã lăn xả vào cuộc sống bộn bề kia để chiến đấu với bệnh tật.
Để được làm việc và tận hưởng cuộc sống như bao người bình thường khác.